Tỉnh Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống của lực lượng vũ trang tỉnh.
Ngày 15 tháng 4 năm 1947, 15 tháng 4 năm 2017, tham dự buổi lễ có Trung tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trải qua 70 năm xây dựng và phát triển cùng đất nước, những đóng góp to lớn của lực lượng vũ trang tỉnh Thái Nguyên.
Trong các cuộc kháng chiến, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Tại buổi lễ, hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, dân quân tự vệ của tỉnh.
Đã tham gia diễu binh, thể hiện sức mạnh chính quy tinh nhuệ của lực lượng vũ trang tỉnh.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Trung tướng Phan Văn Giang, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho lực lượng vũ trang tỉnh Thái Nguyên.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cũng đã trao tặng cờ lưu niệm cho lực lượng vũ trang tỉnh Thái Nguyên.